Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã nhanh chóng điều tra.
Truy bắt đối tượng trốn truy nã lại tiếp tục gây án giết người.
Đó là Nguyễn Văn Đồng sinh năm 1983, trú tại xóm 1 xã Nga Bạch, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Trước đó, Đồng cùng chị Lê Thị Anh Đào trú tại thành phố Cần Thơ.
Cùng thuê nhà trọ tại nhà nghỉ Triều Tín, phố Năm Dân, thị trấn Phát Diệm, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đến chiều ngày 6 tháng 8 năm 2021, hai người đã xảy ra mâu thuẫn nên Đồng.
Đã dùng dao chém nhiều nhát làm chị Đào bị thương rất nặng.
Gây án xong Đồng bỏ trốn, sau 10 giờ gây án đối tượng đã bị bắt giữ.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Đồng chính là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Thanh Hóa truy nã về tội giết người.
Tại km 140 quốc lộ 6A thuộc địa phận bản Xăm Cài, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La đã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Đối tượng bị bắt là Sông A Páo, sinh năm 1993, trú tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Vật chứng thu giữ tại chỗ là 5.783 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 601,64 gram.
Một xe máy cùng một số vật chứng khác.
Bước đầu đối tượng khai nhận mua số ma túy trên từ một người đàn ông người Mông.
Không rõ danh tính, địa chỉ để bán lại kiếm lời.
Đang trên đường đem đi tiêu thụ thì bị bắt giữ. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi.